Liên Bộ Tài chính Bộ Công Thương vừa điều hành giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều chỉnh ngày hôm nay ngày 23 tháng 5.
Giá xăng có kỳ tăng thứ tư liên tiếp trong khi giá dầu giảm mạnh.
Cụ thể xăng E5 RON 92 tăng 680 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 670 đồng một lít.
Ngược chiều giá xăng, mỗi lít dầu diesel giảm 1.100 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 760 đồng một lít, giá dầu mazut giảm 970 đồng một kg.
Sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 29.630 đồng một lít, RON 95 là 30.650 đồng một lít, dầu diesel 25.550 đồng một lít, dầu hỏa là 24.400 đồng một lít, dầu mazut là 20.590 đồng một kg.
Tại kỳ này, cơ quan điều hành không trích quỹ bình ổn với các loại xăng, chỉ tiến hành trích lập với dầu diesel, dầu hỏa là 300 đồng một lít và dầu mazut là 400 đồng một kg.
Đồng thời chi quỹ bình ổn cho xăng từ 100 tới 300 đồng mỗi lít tùy loại.